Hôm nay là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Người dân ở các tỉnh thành phố đã bắt đầu trở về Hà Nội để chuẩn bị cho công việc và học tập.
Theo ghi nhận, mặc dù mật độ người tại các bến xe đông hơn ngày thường.
Tuy nhiên, tình trạng lộn xộn ở các bến xe thì không còn xảy ra.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, tại bến xe nước ngầm và bến xe Giáp Bát.
Tình trạng ùn ứ chen trúc đã không xảy ra như các năm trước.
Theo nhiều hành khách, do kỳ nghỉ lễ ngắn với tình hình mưa bão phức tạp.
Một số người dân lựa chọn ở lại thủ đô nên so với mọi năm giao thông không có sự đông đúc.
Bên cạnh đó, dù vẫn là ngày nghỉ lễ nhưng nhiều gia đình đã trở về Hà Nội sớm để tránh ủn tắc giao thông. Hôm nay thì nó không đông lắm anh ạ, xe thì cũng đầy chỗ, mọi người đều có.
Cũng theo phản ánh, các nhà xe đã giữ đúng cam kết không tăng giá vé so với ngày thường.
Tuy nhiên vẫn còn diễn ra tình trạng nhồi nhét khách tại một số nhà xe.
Cái việc mà nhồi nhét khách hàng trên xe là không có. Tuy nhiên, trong một số đồng nghiệp của tôi.
Trong dịp nghỉ này thì vẫn phản ánh rằng tình trạng nhồi nhét vẫn có, tuy nhiên số lượng không nhiều. Càng về cuối giờ chiều trên các tuyến.
Đường hướng về thủ đô, các phương tiện tham gia giao thông mỗi lúc một tăng.
Đặc biệt tại một số tuyến đường như đường vành đai 3, cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Các lực lượng chức năng vẫn đang cố gắng để điều tiết tình hình giao thông.
Giúp cho người dân trở về thủ đô được dễ dàng thuận lợi.